Trong vòng 14 tháng kể từ khi Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI chính thức phát động cuộc thi bình chọn quy định pháp luật năm 2000.
Đã có 9.297 đề cử của hơn 1.700 cá nhân, tổ chức từ các cơ quan nhà nước, các hiệp hội và cộng đồng doanh nghiệp bình chọn.
Về những quy định pháp luật tốt và kém tác động đến hoạt động của doanh nghiệp.
Cuộc bình chọn này được coi là một trong những nỗ lực đóng góp cho công cuộc hoàn thiện thể chế.
Cải thiện môi trường kinh doanh ở Việt Nam theo đúng tinh thần nghị quyết 19 của Chính phủ.
Hơn 9 đề cử các quy định từ hơn 1.700 cá nhân và tổ chức.
Kết quả là có 114 đề cử quy định tốt và 123 đề cử quy định kém.
Như vậy, số lượng đề cử quy định tốt là 52%, còn quy định kém là 48.
Có đến 43% đề cử quy định tốt nằm ở cấp luật, trong khi tỷ lệ này ở các đề cử quy định kém chỉ là 24.
Nếu như các quy định ở cấp văn bản luật được doanh nghiệp đánh giá cao.
Thì ở cấp nghị định và thông tư có tỷ lệ quy định được đề cử kém cao hơn, lên đến 70.
Điều này cho thấy chất lượng văn bản pháp luật ở cấp nghị định và thông tư có xu hướng kém hơn so với văn bản ở cấp luật.
Đây có thể là một minh chứng cho nhận định quy trình quyết định chất lượng trong việc làm luật.
Về làm luật thì cái quy trình của nó một cách chặt chẽ hơn, có sự phản biện và thảo luận nhiều hơn.
Chính vì vậy mà có thể từ đấy thì chất lượng của luật nó cũng tốt hơn.
Điều thứ hai là tại sao luật tốt mà lại nghị định thông tư lại không tốt?
Điều này nó thể hiện ở cái chỗ có lẽ là sự nhất quán và có thể cả cái sự có phần nào đó sự tùy tiện trong việc hướng dẫn thi hành luật.
Có ý kiến cho rằng chỉ nên ban hành luật khi chứng minh được lợi ích đề ra.
Theo quy định, tất cả các văn bản pháp luật liên quan đến môi trường kinh doanh và doanh nghiệp trước khi ban hành đều phải lấy ý kiến tham vấn của VCCI.
Nhưng VCCI chỉ làm tốt việc này khi các hiệp hội và doanh nghiệp tích cực đóng góp ý kiến.
Cái điều rất là quan trọng hiện nay là phải đảm bảo cái tính nhất quán của cái hệ thống văn bản từ trung ương đến địa phương.
Đảm bảo thực hiện được đúng tinh thần đổi mới, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp theo yêu cầu của Đảng và Nhà nước.
Và cụ thể là của các văn bản pháp luật.
Và thứ hai là trong quá trình thi hành, cũng phải theo cái nguyên tắc là đảm bảo quyền lợi của người dân và doanh nghiệp.
Và không được đẩy khó khăn về người dân và doanh nghiệp.
Từ những đề cử quy định của doanh nghiệp, nhóm nghiên cứu đã gửi và tham vấn 17 cơ quan chủ trì soạn thảo để lấy thêm thông tin.
Điều này cho thấy tính tương tác hai chiều giữa các cơ quan quản lý, chủ quản trước những đề xuất ý kiến của cộng đồng doanh nghiệp.
Theo đúng tinh thần của nghị quyết 19 của Chính phủ.
Về cải thiện môi trường kinh doanh.